Kính chào quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, Hậu Giang là một trong những tỉnh đã có tình hình dịch diễn biến phức tạp của nước ta.
Chỉ trong một đêm đã ghi nhận tới 55 bệnh nhân nhiễm COVID-19 mới.
Trong cuộc họp với các địa phương vào sáng ngày 30 tháng 10, Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Đã có những chỉ đạo mới liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tới đây tại Hậu Giang.
Theo thống kê, từ 18 giờ ngày 29 tháng 10 đến 6 giờ ngày 30 tháng 10, tỉnh Hậu Giang ghi nhận 55 người nhiễm COVID-19 mới.
Tám trường hợp là người về từ ngoài tỉnh, 3 trường hợp là nhân viên làm nhiệm vụ trong Bệnh viện Dã chiến Châu Thành A, cơ sở 2.
Hai trường hợp liên quan ổ dịch xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy.
Một trường hợp liên quan ổ dịch xã Bình Thành, huyện Phụng Hiệp.
Một trường hợp liên quan ổ dịch xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp.
Trường hợp liên quan đến ổ dịch tại thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A và
Hai trường hợp ghi nhận tại xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A.
Theo thông tin từ Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19, tính từ 18 h ngày 26 tháng 10 đến 18 h ngày 29 tháng 10.
Hậu Giang có 112 trường hợp mắc mới, gồm 12 trường hợp là F1 đã cách ly tập trung, 16 trường hợp mắc mới về từ ngoài tỉnh.
Trường hợp là mắc mới trong cộng đồng.
Toàn tỉnh hiện có 11 ổ dịch trong cộng đồng, trong đó.
Từ ngày 27 tháng 10 đến ngày 29 tháng 10 có thêm 3 ổ dịch mới tại xã Long Phú, thị xã Long Mỹ, xã Hòa Mỹ và xã Bình Thành, huyện Phụng Hiệp.
Từ đầu đợt dịch đến sáng ngày 30 tháng 10, tỉnh Hậu Giang đã ghi nhận tổng số 1.375 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có.
Trong đó có một người về từ Campuchia, 693 trường hợp là người về từ bên ngoài tỉnh.
Là F1 đã được cách ly tập trung, 299 ca mắc cộng đồng.
và mười năm ca mắc cộng đồng
Ca phát hiện nhiễm trong khu vực có ổ dịch cộng đồng.
Tổng số trường hợp được điều trị khỏi và xuất viện là 876 người.
Số trường hợp tử vong vẫn là 3 trường hợp.
Trong đó 2 trường hợp tử vong tại tỉnh và 1 trường hợp tử vong sau khi chuyển tuyến điều trị.
Số bệnh nhân hiện đang điều trị là 494 người.
Số đang được cách ly tập trung là 1.682 người.
Cách ly tại nhà và nơi cư trú là 1.751 người.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà là 8.523 người.
Tính đến cuối ngày 29 tháng 10,
Tổng số người dân Hậu Giang đã được tiêm vaccine.
tổng số người dân hậu giang đã được tiêm vắc xin là bốn trăm chín mươi bốn bảy trăm ba mươi ba người
Trong đó có 93.691 người đã tiêm đủ hai mũi.
1.042 người mới tiêm mũi 1.
đạt tỷ lệ chín mươi hai hai mươi bảy
Trên tổng dân số tỉnh Hậu Giang từ 18 tuổi trở lên.
Nằm trong độ tuổi tiêm chủng được tiêm ít nhất một mũi vaccine trở lên.
Kiểm soát bên trong địa bàn tỉnh cũng cần phải được thực hiện sớm.
Nhất là khi các ổ dịch trong cộng đồng đang xuất hiện ngày càng nhiều.
Và khó nắm bắt, kiểm soát.
đối với các tỉnh hậu giang
Trên quốc lộ, cho xe ô tô đi qua và khai báo y tế tại điểm đến.
Riêng xe máy sẽ kiểm soát tại chốt, thực hiện khai báo y tế, sàng lọc và hướng dẫn trước khi vào tỉnh.
Kiểm soát hướng dẫn nhanh và đúng quy định.
Không để xảy ra tình trạng ùn ứ tại các chốt.
Giữa các chốt và các địa phương phải kịp thời thông tin để quản lý chặt chẽ từng trường hợp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang Đồng Văn Thanh chỉ đạo.
Những người đi qua từ vùng dịch hoặc di chuyển nhiều nơi về địa phương.
và đưa vào khu cách ly tập trung để được theo dõi sức khỏe.
Chỉ được cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà nếu đảm bảo điều kiện cần thiết.
Các địa phương chú ý vận động người dân đi cách ly vì sức khỏe của bản thân và gia đình, cộng đồng.
Những người làm nhiệm vụ tại chốt phải nắm rõ thông tin dịch bệnh để giải thích, thuyết phục người dân.
Khuyến khích người dân trong tỉnh hạn chế đi ra ngoài tỉnh, quản lý chặt chẽ.
Sử dụng hệ thống loa đài để thông báo về những trường hợp đang cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà.
Kích hoạt, đẩy mạnh và nâng cao trách nhiệm của các tổ Covid cộng đồng.
Tính từ 18 h ngày 26 tháng 10 đến 18 h ngày 29 tháng 10, Hậu Giang có 112 trường hợp mắc mới.
Đó là 12 trường hợp là F1 đã cách ly tập trung, 16 trường hợp mắc mới về từ ngoài tỉnh, 84 trường hợp là mắc mới trong cộng đồng.
Toàn tỉnh hiện có 11 ổ dịch trong cộng đồng, trong đó từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 10.
Có thêm 3 ổ dịch mới tại xã Long Phú, thị xã Long Mỹ, xã Hòa Mỹ và xã Bình Thành, huyện Phụng Hiệp.
Tính đến cuối ngày 29 tháng 10, tổng số người dân Hậu Giang được tiêm vaccine là 494.733 người.
Trong đó có 93.691 người đã tiêm đủ hai mũi, đạt tỷ lệ 92,4%.
Trên tổng số tỉnh Hậu Giang từ 18 tuổi trở lên nằm trong độ tuổi tiêm chủng được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh tại Hậu Giang diễn biến rất phức tạp theo chiều hướng xấu.
Số trường hợp mắc mới trong khu cách ly tập trung và ngoài cộng đồng.
Tăng lên hàng ngày. Vậy nên tỉnh đã họp để đề ra các chỉ đạo đảm bảo nguồn lực, an toàn.
Và chi đầy đủ chế độ cho lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Theo ông Đồng Văn Thanh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, những ngày gần đây tình hình dịch bệnh diễn biến rất phức tạp.
Theo chiều hướng xấu, số trường hợp mắc mới trong khu cách ly tập trung và ngoài cộng đồng tăng lên hàng ngày.
Toàn tỉnh đã có 6 trên 8 địa phương cấp huyện có dịch với 17 vùng phải phong tỏa.
Từ một ổ dịch trong cộng đồng đã lây ra các ổ dịch khác.
Hiện nay, tỉnh đã sử dụng khoảng 75% công suất điều trị bệnh nhân nặng.
Nếu tình hình dịch bệnh diễn biến xấu hơn thì trong thời gian ngắn công suất điều trị của tỉnh sẽ không đáp ứng được nữa.
Do đó, vấn đề cấp bách đặt ra trong công tác phòng chống dịch Covid-19 của tỉnh hiện nay.
Là phải hạn chế và sớm chặn đứng sự lây lan của dịch, đồng thời tăng cường nhân lực, nâng cao năng lực thu dung, điều trị cách ly.
Về công tác đảm bảo hậu cần phòng chống dịch, ông Trương Cảnh Tuyên, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết.
Công tác hậu cần cơ bản đảm bảo được yêu cầu phòng chống dịch của tỉnh.
Tính đến thời điểm hiện nay, tỉnh đã chi khoảng 250 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch.
Đang trình Ủy ban Nhân dân tỉnh bổ sung thêm 25 tỷ đồng, dự kiến cần phải chi thêm khoảng 126 tỷ đồng.
Trong đó có khoảng 73 tỷ đồng để chi trả cho vaccine.
Trong thời gian tới, tỉnh đang trình Bộ Tài chính hỗ trợ để đảm bảo cân đối ngân sách đến cuối năm.
Ông Trương Cảnh Tuyên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng cho biết.
Một số trường hợp phản ánh là chưa nhận được chính sách hỗ trợ cho người làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Đề nghị các địa phương quan tâm, làm hồ sơ để thanh toán đảm bảo chế độ chính sách.
Cho lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị các địa phương làm tốt công tác này.
Sở Tài chính tăng cường kiểm tra công tác này tại các địa phương.
Để kịp thời chấn chỉnh, đảm bảo chế độ chính sách cho lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Ngoài ra, những vấn đề khác như chế độ ăn uống, nghỉ ngơi của lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại các cơ sở điều trị, cách ly cũng cần được quan tâm, đảm bảo.
Có thể thấy dù tỉnh nhà đã có những bước chuẩn bị cẩn thận, chu đáo cho công tác phòng chống dịch.
Nhưng trước tình hình dịch diễn biến ngày càng phức tạp.
Việc đảm bảo các nguồn lực đang là thách thức lớn cho tỉnh trong thời gian tới.
Từ những thực trạng trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Văn Thanh đã nhấn mạnh chỉ đạo.
Những người đi qua từ vùng dịch hoặc di chuyển nhiều nơi về địa phương.
Phải đưa vào khu cách ly tập trung để được theo dõi sức khỏe.
Chỉ được cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà nếu đảm bảo điều kiện cần thiết.
Các địa phương chú ý vận động người dân đi cách ly vì sức khỏe của bản thân và gia đình, cộng đồng.
Những người làm nhiệm vụ tại chốt phải nắm rõ thông tin dịch bệnh để giải thích, thuyết phục người dân.
Khuyến khích người dân trong tỉnh hạn chế đi ra ngoài.
Quản lý chặt chẽ sử dụng hệ thống loa đài để thông báo về những trường hợp đang cách ly.
Theo dõi sức khỏe tại nhà, kích hoạt, đẩy mạnh và nâng cao trách nhiệm của các tổ Covid cộng đồng.
Trong thời điểm này, vai trò của người dân hết sức quan trọng.
Mỗi người dân phải là chiến sĩ, thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch vì bản thân, gia đình và cộng đồng.
Ngành y tế phải xác định rõ tình hình dịch bệnh và đánh giá cấp độ dịch phù hợp.
Cập nhật kịp thời để áp dụng không chỉ ở Hậu Giang mà còn ở các địa phương khác.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.